Và các bạn đang theo dõi chương trình Đời sống văn nghệ của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, nhằm chia sẻ khó khăn với những trẻ em vùng cao cũng như tiếp sức để các em có thể đến trường, vừa qua Trung tâm âm nhạc Mayspace và chương trình Khăn ấm cho em cùng với các nghệ sĩ giảng viên của Học viện Quốc gia Việt Nam đã tổ chức chương trình hòa nhạc Thu yêu.
Thương tại Nhà hát lớn Hà Nội. Toàn bộ số tiền thu được từ việc bán vé sẽ dùng để xây hai điểm trường cho các bé mầm non xã Triềng Xung, Sơn La.
Trước khi đến với chương trình này, mời quý vị cùng điểm lại những hoạt động văn nghệ hấp dẫn khác diễn ra trong tuần qua.
Vừa qua tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam phối hợp với Bộ Văn hóa Liên bang Nga.
Cùng nhiều cơ quan Việt Nam và Liên bang Nga tổ chức sự kiện Những ngày văn hóa Nga tại Việt Nam.
Thông qua chương trình, khán giả Việt Nam có cơ hội thưởng thức một số loại hình nghệ thuật đặc sắc, phong phú và đa dạng nhưng cũng rất gần gũi của Liên bang Nga.
Mở màn sự kiện là chương trình văn hóa nghệ thuật đặc sắc do các nghệ sĩ nổi tiếng của Đoàn Nghệ thuật Hàn Lâm Quốc gia Bạch Dương biểu diễn.
Các tiết mục đã làm cho khán giả Việt Nam hiểu thêm về nền văn hóa Nga phong phú và giàu bản sắc.
Ngoài chương trình nghệ thuật múa dân gian Nga còn có hàng loạt hoạt động đáng chú ý.
Như triển lãm ảnh với chủ đề thiên nhiên miền Bắc nước Nga, chương trình hòa nhạc của nhóm nghệ sĩ nhạc thính phòng Nga với sự tham dự của các nghệ sĩ nổi tiếng, tiêu biểu cho nền nghệ thuật hàn lâm của nước Nga.
Mới đây tại Hà Nội, báo Kinh tế và Đô thị phối hợp với câu lạc bộ nhiếp ảnh người cao tuổi tổ chức triển lãm ảnh Hà Nội trong tôi lần thứ 12 tại Văn Miếu, Quốc Tử Giám.
Với chủ đề.
Sống thủ đô, triển lãm ảnh Hà Nội trong tôi lần thứ 12 giới thiệu tới công chúng yêu nghệ thuật hơn 80 bức ảnh về các hoạt động văn hóa xã hội, kinh tế và đô thị của người dân Hà Nội.
Tác phẩm trong triển lãm thể hiện rõ sự tự hào cũng như tình yêu Hà Nội của các tác giả, những người đã sống và gắn bó với Hà Nội nhiều năm qua.
Triển lãm được chia làm bốn chủ đề chính: văn hóa, đời sống, làng nghề và nông nghiệp.
Triển lãm được xem là một bức tranh lớn.
Khắc họa một Hà Nội với những trầm tích văn hóa nghìn năm văn hiến, nơi giao thoa của bản sắc xưa nhưng cũng không thiếu những nét hội nhập.
Mới đây tại rạp Kim Đồng, Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc Liên hoan phim khoa học Việt Nam lần thứ 7 năm 2017 với chủ đề Kỷ nhân sinh, thu hút sự quan tâm của đông đảo các vị phụ huynh và các em học sinh đam mê khám phá, sáng tạo khoa học.
Bộ phim đến từ 7 nước cùng các trò chơi và thí nghiệm khoa học thuộc chủ đề kỷ nhân sinh, khuyến khích ý thức khoa học của các bạn trẻ ở mọi độ tuổi.
Với hàng trăm suất chiếu, cùng sự quan tâm của hàng chục nghìn lượt khán giả, Liên hoan phim khoa học như một chương trình văn hóa trọng tâm của Việt Nam nhằm khuyến khích các công tác giáo dục khoa học và khuyến khích việc học một cách sáng tạo.
Với chủ đề Kỷ nhân sinh, các bộ phim không chỉ đề cập đến hiện thực.

Năm qua, con người đã tác động và thay đổi thiên nhiên.
Ngày nay, chúng ta cảm nhận kỷ nhân sinh qua sự biến đổi khí hậu và việc thế giới thực vật, động vật hoang dã đang lâm vào khủng hoảng, mà còn cho chúng ta thấy vẻ đẹp cũng như sự nhạy cảm mong manh, dễ bị tổn thương của các hệ thống sinh thái trên trái đất của chúng ta.
Liên hoan phim khoa học diễn ra từ nay đến ngày 7 tháng 12 tại 28 tỉnh thành trên khắp cả nước.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây Hội Nhiếp ảnh Nghệ thuật Hà Nội đã tổ chức lễ khai mạc và trao giải cuộc thi ảnh nghệ thuật lần thứ 47 năm 2017 với chủ đề Phố phường Hà Nội tại nhà triển lãm mỹ thuật 45 Tràng Tiền, Hà Nội.
Triển lãm đã thu hút đông đảo các nghệ sĩ nhiếp ảnh và công chúng yêu nghệ thuật tham dự.
Cuộc thi ảnh nghệ thuật Hà Nội lần thứ 47 thu hút sự tham gia của hơn 300 nhà nhiếp ảnh chuyên nghiệp và không chuyên đến từ nhiều địa phương trên khắp cả nước với gần 2.000 tác phẩm.
Hội đồng giám khảo đã tuyển chọn được 150 tác phẩm dự triển lãm.
Trong đó có 16 tác phẩm đoạt giải, gồm một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và 10 giải khuyến khích. Mỗi một năm chúng tôi.
Kiếm những cái nội dung mới. Ví dụ như các năm trước là nét đẹp văn hóa Hà Nội, Hà Nội đương đại hay là Hà Nội phát triển và đổi mới. Thì năm nay chúng tôi đi sâu vào khu vực nội đô của Hà Nội, giới thiệu cuộc sống ở nội đô, ở những 36 phố phường.
Vui hết mình, tác phẩm đoạt giải nhất của tác giả Nguyễn Xuân Lộc.
Chụp cảnh sinh hoạt văn hóa cộng đồng ở khu vực phố đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Khoảnh khắc trong ảnh mang đến sự thành công của tác giả.
Ban mai Hồ Gươm với màu vàng chủ đạo tạo nên cảm giác trong lành, mát mẻ.
Cùng với hình ảnh ông già và chiếc xe đạp mang đến cho tác phẩm giải nhì của Viết Anh Mạnh.
Một nét đẹp mới của Hồ Gươm.
Mình cũng rất là thích, tâm đắc cái bức ảnh này.
Nó diễn ra trong cái khoảnh khắc rất là đẹp, đẹp, đẹp rất là thực của Hà Nội, của Hồ Gươm.
Ở cái bức ảnh này nó vì nó toát lên được cái không gian màu là bởi vì là mình chụp ngược sáng.
Buổi sáng Hồ Gươm là ánh nắng xuyên qua lá, nó tạo nên cái màu sắc của cái lá non đầu xuân ấy.
Nét nổi bật ở triển lãm Phố phường Hà Nội là mang đến cho người xem.
Một nét nhìn mới về.
Hà Nội so với các cuộc triển lãm trước đây.
Bởi các tác phẩm trong triển lãm ghi lại những khoảnh khắc đắt giá ở nhiều góc độ khác nhau.
Đưa tới những cảm xúc đầy thú vị về cuộc sống con người và phong cảnh phố phường Hà Nội.
Khoảnh khắc, yếu tố quyết định trong tác phẩm ảnh, được các nhà nhiếp ảnh nắm bắt thành thục.
Thông qua sự quan sát tinh tế, sự chờ đợi thời cơ bấm máy.
Cùng với các nhân tố trong đời thường đã tạo nên những tác phẩm mang tính nghệ thuật cao.
Ở triển lãm này.
Đây cũng là tiêu chí mà hội đồng giám khảo đi sâu khai thác.
Nhằm tạo nên một nét mới đậm đà hơn ở cái nhìn nhiếp ảnh trong cuộc thi.
Trong cái đợt này, trong cái số chọn ảnh vào cuộc triển lãm này.
Chúng ta đã thấy rằng không còn những cái bức ảnh chỉ là kỹ thuật nữa.
Mà là cảm xúc, là cái đầu của con người, là những cái tình yêu của Hà Nội.
Là những cái còn đối với nhiếp ảnh nghệ thuật.
Đương nhiên không thể thiếu kỹ thuật.
Nhưng kỹ thuật không phải là cái chính trong cái sự lựa chọn lần này của chúng tôi.
Mà là cái chính là cái cảm xúc, cái diễn tả Hà Nội, cái chính xác nhất, cái đẹp nhất của Hà Nội.
Triển lãm Phố phường Hà Nội phản ánh một bức tranh đa dạng về đời sống ở nội đô Hà Nội trên mọi lĩnh vực.
Như cảnh quan đô thị, phong cảnh đường phố, danh lam thắng cảnh.
Các di tích lịch sử và công trình kiến trúc xưa và nay.
Các phong tục, tập quán truyền thống, nét đẹp văn hóa.
Con người Hà Nội trong đời sống văn hóa, văn minh, thanh lịch.
Ảnh trong triển lãm Phố phường Hà Nội đều là những tác phẩm ảnh mang dấu ấn đột phá trong phong cách thể hiện.
Những khoảnh khắc đời thường được nâng tầm lên ảnh nghệ thuật.
Đó là thành công của các nhà nhiếp ảnh trong cuộc thi và triển lãm ảnh nghệ thuật lần thứ 47 năm 2017 của Hội Nhiếp ảnh Nghệ thuật Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Hòa nhạc Thu Yêu Thương đã để lại những ấn tượng tốt đẹp trong lòng khán giả.
Bởi hơn cả một chương trình nghệ thuật, đây còn là chương trình mang đậm giá trị nhân văn cao đẹp.
Ngay bây giờ, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng đến với chương trình để được chìm đắm trong không gian âm nhạc đỉnh cao và lan tỏa tình yêu thương tới cộng đồng.
Thu yêu thương được phối hợp tổ chức bởi Trung tâm âm nhạc Mayspace và chương trình Khăn ấm cho trẻ em.
Khăn ấm cho trẻ em là chương trình thường niên được thực hiện từ năm 2013 nhằm tạo điều kiện cho các học sinh piano được trình diễn với những người yêu nhạc cổ điển.
Đồng thời gây quỹ từ thiện nhằm mang tới cho trẻ em khó khăn ở vùng sâu, vùng xa những món quà hữu ích trước mỗi mùa đông lạnh giá.

trong ngoái mình và các bạn cũng cố gắng làm được một chút tức là để gây được cái quỹ nhỏ và làm được một chút